Chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Latvia Edgar Rinkevich.
Đánh giá cao chuyến thăm của Bộ trưởng Ngoại giao Edgar Rinkevich là chuyến thăm cấp Bộ trưởng Ngoại giao đầu tiên của Latvia tới Việt Nam kể từ năm 1996.
Chủ tịch Quốc hội tin tưởng chuyến thăm sẽ góp phần đưa mối quan hệ hữu nghị hợp tác truyền thống giữa hai nước đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả.
Chúc mừng kết quả hội đàm tốt đẹp giữa Bộ trưởng Ngoại giao hai nước.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định nhân dân Việt Nam luôn ghi nhớ sự ủng hộ và giúp đỡ quý báu của Latvia trong cuộc đấu tranh giành giải phóng dân tộc, bảo vệ Tổ quốc trước đây và trong sự nghiệp phát triển đất nước ngày nay.
Nhấn mạnh Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ hợp tác với các nước bạn bè truyền thống, trong đó có Latvia.
Về phần mình, Bộ trưởng Edgar Rinkevich bày tỏ mong muốn Quốc hội Việt Nam và Quốc hội Latvia tăng cường hợp tác.
Sớm thành lập nhóm nghị sĩ hữu nghị tại Quốc hội mỗi nước để góp phần thúc đẩy quan hệ hai nước.
Hy vọng hai nước sẽ tiếp tục thúc đẩy mạnh mẽ hợp tác trong lĩnh vực thương mại, đầu tư.
Khẳng định Latvia luôn ủng hộ và thúc đẩy vấn đề thương mại tự do trong EU và sẽ làm hết sức mình để thúc đẩy Nghị viện châu Âu sớm phê chuẩn EVFTA cũng như Quốc hội Latvia sớm phê chuẩn EVIPA.